Sau một năm đầy biến động, năm mới 2017 với nhiều hy vọng đang đến.
Vào thời điểm này, hàng triệu người tại các quốc gia trên khắp thế giới.
Từ châu Á cho tới châu Âu, châu Mỹ đã đổ ra đường để tham gia các sự kiện chào đón năm 2015.
Những màn pháo hoa đủ rực rỡ sắc màu, đường phố được trang hoàng lộng lẫy.
Những gương mặt hân hoan, những nụ cười rạng rỡ, những niềm vui và hy vọng lớn vào năm mới.
Với nhiều thành công, hạnh phúc và hòa bình.
Ở Nhật Bản, một trong những phong tục văn hóa cổ truyền của người dân nước này trong những ngày đầu năm.
Là đi lễ để cầu một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý.
Ngay từ sáng sớm mùng 1, rất đông người dân trên khắp cả nước đã tới viếng đền Minh Trị.
Ngôi đền thờ thần đạo lớn nhất Nhật Bản.
Trước cửa khu đền chính là một khoảng sân rộng để khách hành hương có thể thả tiền vào trong đó.
Đây là phong tục truyền thống của người Nhật khi cầu mong sức khỏe và tài lộc.
Tôi tới đây để cầu hòa bình cho thế giới và sức khỏe cho tất cả mọi người trong năm mới.
Tôi cầu chúc cho tất cả thành viên trong gia đình tôi một năm mới dồi dào sức khỏe và hạnh phúc.
Là một người kinh doanh, tôi cầu mong nền kinh tế đất nước sẽ cải thiện trong năm nay.
Mỗi năm, ngôi đền này đón hơn 3 triệu lượt khách tới lễ bái trong suốt 3 ngày đầu tiên của năm mới.
Tại Triều Tiên, hòa chung không khí năm mới trên toàn thế giới.
Nước này cũng tổ chức màn bắn pháo hoa chào năm 2017 hoành tráng tại gần tháp Juche ở thủ đô Bình Nhưỡng.
Rất đông người dân đã tụ tập tại quảng trường Kim Jong Il.
Một trong những địa điểm thích hợp nhất để thưởng thức màn pháo hoa này.
Tôi nghĩ pháo hoa và đất nước tôi có điểm tương đồng, đó là thay đổi mỗi ngày.
Chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc chăm chỉ hơn.
Trong năm mới tràn ngập hy vọng này.
Tại Nga năm nay, thủ đô Moscow có đến 30 điểm bắn pháo hoa mừng năm mới.
Người dân nước này coi ngày đầu tiên của năm là ngày của bình an và hạnh phúc.
Biểu tượng năm mới của Nga chính là cây năm mới với nhiều đèn được thắp sáng trang hoàng khắp các con phố.
Trong năm mới, chúng tôi muốn bỏ qua tất cả những muộn phiền, những điều không vui.
Và chào đón những điều tốt đẹp nhất cho tất cả mọi người.
Tôi mong muốn không nước nào phải đối mặt với chiến tranh.

Trong khi đó ở Pháp, ngay từ đêm giao thừa, hàng trăm nghìn người đã kéo về đại lộ Champs Élysées.
Một biểu tượng của thủ đô Paris, để thưởng thức màn trình diễn ánh sáng ngoạn mục.
Cũng như các màn bắn pháo hoa.
Thật là một đêm tuyệt vời, không thể tin được những gì chúng tôi vừa được thưởng thức.
Riêng tại thủ đô Paris, hơn 10.000 cảnh sát, binh sĩ và lính cứu hỏa.
Cùng nhiều lực lượng chức năng khác cũng tham gia bảo vệ an ninh.
Còn tại ở thành phố Cologne của Đức, hàng nghìn người đã xuống đường để đón giao thừa.
Dường như mọi nỗi lo âu về những vụ quấy rối phụ nữ và trộm cắp bên ngoài nhà ga chính ở trung tâm thành phố.
Trong dịp lễ năm ngoái đã được bỏ lại phía sau.
Một phần là nhờ năm nay, chính phủ Đức đã tăng cường một loạt các biện pháp.
Như lắp đặt máy quay an ninh để giám sát.
Có vẻ như các biện pháp an ninh đã giúp cho bầu không khí lễ hội năm nay an toàn hơn.
Chúng tôi cảm thấy rất yên tâm hơn hẳn năm ngoái.
Có thể nói trong năm qua, thế giới đã chứng kiến nhiều sự kiện lớn.
Tác động không nhỏ tới mọi mặt đời sống của nhân dân các nước.
Trong năm 2017 này, mong ước về một thế giới hòa bình và an lành hơn là mong ước chung của tất cả mọi người.